Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến các di chứng sau khi mắc COVID-19.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế tp hcm đã thừa nhận rằng một số người gặp vấn đề về sức khỏe.
Sau khi mắc COVID-19. Các biểu hiện lại khá đa dạng, bao gồm mệt mỏi, di chứng phổi.
Di chứng tim mạch, thậm chí mắc hội chứng rối loạn tâm thần.
Tham luận tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2022 vào sáng mùng 8 tháng 1.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho rằng WHO, các nhà khoa học và quốc gia.
Nhận định dịch Covid-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trước năm 2021.
Có thể xuất hiện các chủng mới, nguy hiểm hơn, làm cho dịch diễn biến khó lường.
Trước tình hình đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng không ngoại lệ dù số ca mắc, số ca chuyển nặng và tử vong giảm sâu.
Theo đó, ngày 7 tháng 1, thành phố ghi nhận 18 ca tử vong.
Trong đó có 7 ca từ tỉnh chuyển lên, đây là mức tử vong thấp nhất kể từ đợt dịch cao điểm đến nay.
Năm 2022, ngành y tế thành phố xác định hai nhiệm vụ quan trọng không thể tách rời.
Đó là hiệu quả trong phòng chống dịch COVID-19 và đảm bảo chăm sóc sức khỏe, chất lượng khám chữa bệnh của các cơ sở y tế.
Giám đốc Sở Y tế cũng cho biết thêm, một vấn đề mới phát sinh là thành phố bắt đầu ghi nhận.
Một số người gặp vấn đề về sức khỏe sau khi mắc Covid-19 khá đa dạng.
Bao gồm mệt mỏi, di chứng phổi, di chứng tim mạch, rối loạn tâm thần.
Ngành y tế xem đây là vấn đề cần đặc biệt quan tâm, là nhiệm vụ trọng tâm của ngành trong năm 2021.
Theo đó, ngoài việc huy động các chuyên gia thuộc các lĩnh vực sức khỏe xây dựng kế hoạch điều trị.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân, thành phố sẽ khôi phục hoạt động điều trị các bệnh viện thông thường.
Chủ động phát hiện các vấn đề sức khỏe hậu Covid-19, tăng cường phối hợp Đông Tây y.
Đặc biệt sẽ tổ chức tổng đài chăm sóc sức khỏe tâm thần, đẩy mạnh các hoạt động điều trị sức khỏe tâm thần các cấp.
Ông Thượng nhấn mạnh, ngành y tế cũng tổ chức nghiên cứu các tác động của Covid-19 với các lĩnh vực.
Và tạo điều kiện cho người sau mắc Covid-19 trở lại cuộc sống bình thường.